Hướng, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên lại có chủ trương di rời nhà máy sang địa điểm khác.
Việc ban hành chủ trương di rời không có lộ trình, không có phương án này đã thêm một tác động tiêu cực đến GSS.
việc ban hành chủ trương di rời không có lộ trình không có phương án này đã thêm một tác động tiêu cực đến gss
Sân vận bụi ngay. Đáng nói, trong quá trình bán đấu giá tài sản để trả nợ ngân hàng, cả hai lần.
Chi cục thi hành án thành phố Thái Nguyên đều kê biên tài sản không phải là tài sản thế chấp của GSS cho ngân hàng.
Tổng giá trị lên đến 1,32 tỷ đồng, gây thiệt hại cho các cổ đông, trong đó có cổ đông nhà nước.
Có thể nói, việc cổ phần hóa nhà máy luyện cán thép Gia Sàng thất bại đã để lại nhiều bức xúc.
Thiệt hại cho cổ đông, người lao động.
Và để lại nhiều dư luận không tốt trong nhân dân.
Nguyên nhân chủ yếu là do buông lỏng quản lý, cố ý làm trái quy định của một số cá nhân, tập thể ban lãnh đạo công ty.
Một phần trách nhiệm thuộc về công ty mẹ là công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên đã lơ là giám sát quản lý phần vốn nhà nước tại Gia Sàng.
Đây là bài học cay đắng cần phải được thẳng thắn nhìn nhận.